Thời gian gần đây, lực lượng chức năng tỉnh Hà Giang đã tăng cường công tác kiểm tra, giám sát.
Nhằm ngăn chặn tình trạng khai thác cát sỏi trái phép trên địa bàn toàn tỉnh.
Tuy nhiên, nhiều đối tượng lợi dụng địa hình phức tạp vẫn tiếp tục khai thác cát sỏi trái phép.
Trọng điểm là trên sông Lô, đoạn chảy qua địa phận huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Những hình ảnh này chúng tôi ghi lại được vào ngày 22 tháng 12.
Tại bãi cát bồi khu vực Thác Hỏa, trên sông Lô, địa phận thôn Minh Lập, xã Quang Minh.
Các đối tượng dùng máy xúc múc cát lên những chiếc ô tô tải có trọng tải hàng chục tấn.
Để vận chuyển đến bãi tập kết ở nơi khác.
Đến thời điểm hiện tại, các mỏ cát khu vực thôn Minh Lập, xã Quang Minh.
Chưa doanh nghiệp nào được cấp quyền khai thác nên các hoạt động khai thác cát sỏi ở đây đều là trái phép.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc trên, phóng viên đã liên hệ với Ủy ban Nhân dân xã Quang Minh để thông báo tình hình.
Ông Lê Xuân Thủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Quang Minh đã chỉ đạo tổ công tác của xã xuống hiện trường xử lý vụ việc. Đấy là nhận được tin báo của quần chúng nhân dân và thứ hai sự phối hợp của các ngành cấp giữa công an huyện.
Bắt quả tang một trường hợp là đang dùng máy san ủi, máy múc là múc lên xe để vận chuyển cát ra khỏi địa bàn. Hiện nay là xã đang tổ chức là lập biên bản và đưa các trường hợp vi phạm ra xã để giải quyết theo quy định của pháp luật. Tại hiện trường, tổ công tác xã Quang Minh bắt quả tang một chiếc máy xúc.
Đang múc cát tại bãi cát bồi dưới sông Lô lên ô tô tải để vận chuyển đi nơi khác.
Qua kiểm tra, tổ công tác xác định chiếc máy xúc và ô tô tải đang khai thác cát.
Là do ông Nguyễn Sĩ Tới, thường trú tại thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang thuê để múc cát.
Ông Tới không xuất trình bất cứ một giấy tờ gì liên quan đến việc cấp phép khai thác cát sỏi.
Tổ công tác của xã Quang Minh đã lập biên bản.
Và yêu cầu ông Tới dừng mọi hoạt động liên quan đến khai thác cát sỏi trái phép.
Đưa xe ô tô và máy xúc ra khỏi bãi cát và tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật. Trong quá trình là tổ chức thực hiện triển khai.

Nói trên là nơi có trữ lượng lớn cát bồi lẫn cát nằm dưới đáy sông. Do đó, tình trạng khai thác cát sỏi trái phép diễn ra thường xuyên. Các đối tượng khai thác cát cả ngày và đêm bằng nhiều hình thức khác nhau, bất chấp sự vào cuộc của chính quyền địa phương các cấp.